Theo báo cáo về chỉ số rủi ro khí hậu dài hạn năm 2019 được công bố tại hội nghị thượng đỉnh về biến đổi khí hậu đang diễn ra tại Ba Lan.
Cho biết kể từ năm 1998, Sri Lanka luôn đứng thứ hai trong số các quốc gia bị ảnh hưởng nhiều nhất do biến đổi khí hậu.
Và tiếp theo đó là Dominica, Nepal, Peru và Việt Nam.
Báo cáo của Germanwatch về chỉ số rủi ro khí hậu dài hạn năm 2019 cho thấy chỉ số phân tích mức độ ảnh hưởng.
Mà các quốc gia và vùng lãnh thổ phải gánh chịu do những yếu tố liên quan tới thời tiết như bão lụt, sóng nhiệt.
Theo Germanwatch, hơn 11.500 sự kiện thời tiết khắc nghiệt trong giai đoạn từ năm 1998 đến 2000.
Đã làm hơn 526.000 người thiệt mạng trên toàn thế giới và gây thiệt hại khoảng 3,47.
Nghìn tỷ đô la.
Biến đổi khí hậu cũng đang hủy hoại những tiến bộ về sức khỏe đã đạt được trên toàn cầu trong nhiều năm qua.
Với khoảng 7 triệu người thiệt mạng mỗi năm do tiếp xúc với không khí ô nhiễm.
Gây tổn thất phúc lợi lên tới hơn 5.100 tỷ đô la trên toàn thế giới.
Germanwatch cũng khuyến cáo hội nghị thượng đỉnh ở Ba Lan lần này cần đưa ra một hướng dẫn bắt buộc.
Cho việc thực thi thỏa thuận Paris về chống biến đổi khí hậu.
Bao gồm mục tiêu thích nghi toàn cầu và định hướng truyền thông thích ứng.
đây là những hướng dẫn đổi khí hậu